Trong 2 ngày tới, thời tiết chủ đạo bao trùm các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Trong đó có cả thủ đô Hà Nội là nắng nhiều và mưa ít xuất hiện.
Thuận lợi cho các hoạt động dọn dẹp, hong phơi đồ sau những ngày mưa liên tục kéo dài của người dân.
Sau đó từ ngày 7 tháng 11, một đợt gió mùa đông bắc sẽ tràn về và trời chuyển mưa rông.
Nhiệt độ cũng giảm dần, cao nhất vào trưa chiều chỉ còn ở mức 25 hai mươi tám độ.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, ban ngày có nắng ấm với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 31 ba mươi hai độ.
Nhưng về đêm và sáng sớm trời nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Làm giảm tầm nhìn, nên quý vị tham gia giao thông cần hết sức chú ý để đảm bảo an toàn.
Và cũng từ ngày 7 tháng 11, khi gió mùa tràn về thì mưa sẽ gia tăng.
Nhiệt độ giảm dần, trời chuyển rét sâu những ngày sau đó.
Với các tỉnh thành miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời cũng có nắng nhiều vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức 29 ba mươi hai độ trong 2 ngày tới.
Sau đó, từ ngày 7 tháng 11, khi gió mùa tăng cường, mưa sẽ xuất hiện rải rác và nhiệt độ giảm nhẹ.
Quý vị cần chú ý sự thay đổi thời tiết để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Còn đối với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng vào trưa chiều.
Nhưng đến chiều tối mưa có thể xuất hiện rải rác ở các tỉnh phía Nam.
Sau đó từ ngày 7 tháng 11 thì mưa cũng gia tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Dự báo mưa sẽ còn kéo dài những ngày tiếp theo tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi.
Ngày nắng, riêng chiều tối và tối ngày năm tháng 11 có thể có mưa diện rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây giao động từ 29 đến 32 độ.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Ở khu vực Nam Bộ trong những ngày tới, mưa rào và rông duy trì ở diện giải rác.
Vào khoảng thời gian về chiều tối và tối.
Nhất là trong ngày năm tháng mười một.
Khả năng khu vực sẽ xuất hiện nhiều hơn những điểm mưa rông với lượng khá.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban ngày sẽ có sự giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ so với những ngày qua.
giao động từ ba mươi ba mươi ba độ vào thời điểm trưa chiều